Chiều ngày 8 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk xác nhận.
Đơn vị đã tiến hành kiểm tra đối với công trình đang thi công trên địa bàn.
Để xảy ra sự cố cây sắt từ trên cao rơi trúng vào người phụ nữ đi đường.
Tại thời điểm kiểm tra vào sáng ngày 8 tháng 4, công trình đã thực hiện căng lưới che chắn từ tầng 2 đến tầng 4.
Cũng theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tân Lập, việc để thanh sắt rơi từ trên cao xuống trúng đầu một phụ nữ.
Và làm thủng nắp capo một chiếc xe ô tô, đơn vị này đã có hành vi vi phạm tổ chức thi công xây dựng công trình mà không che chắn.
Vì vậy, Phương đã lập biên bản xử phạt hành chính và sẽ xử phạt với mức là 4 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 7 tháng 4, trên mạng xã hội đăng tải đoạn video clip ghi lại cảnh một thanh sắt lớn rơi trúng đầu người phụ nữ đi xe máy.
Khiến người này bị ngã và bị thương, xe máy cũng hư hỏng nặng.
Không những vậy, thanh sắt từ công trình còn đâm thủng nắp capo của xe ô tô đang lưu thông trên đường.